Căn cứ vào tình hình thực tế, mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa nêu ra đề án phân vùng hoạt động của xe máy trên địa bàn các quận đến năm 2030.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội khẳng định chỉ đề xuất dừng hoạt động xe máy trong nội thành khi vận tải hành khách công cộng đáp ứng được tối thiểu 60,5% nhu cầu đi lại của người dân.
Đề án tiến tới dừng hoạt động của xe máy trên địa bàn các quận nhằm giảm ùn tắc cho các khu vực nội đô.
Điều này được phía sở đánh giá là cần thiết nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân khi dừng hoạt động của xe máy.
Hà Nội sẽ đưa ra các giải pháp hỗ trợ như dừng cấp đăng ký mới xe máy tại một số quận huyện khu vực trung tâm.
Miễn giảm giá vé sử dụng dịch vụ vận tải hành khách công cộng đối với người dân sinh sống trong khu vực bị hạn chế.
Trong giai đoạn 2020-2030, Hà Nội sẽ lựa chọn các tuyến phố và các khu vực có thể thực hiện việc dừng hoạt động xe máy khi bảo đảm các điều kiện đặt ra.
Đồng thời mở rộng không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm trong phạm vi khu bảo tồn cấp 1 và nghiên cứu tổ chức không gian đi bộ ở các khu vực khác như Thủ Lệ, Hồ Thành Công, Hồ Trúc Bạch, Quảng Bá, Trịnh Công Sơn.
Ngoài ra, đề án đưa ra yêu cầu thực hiện việc dừng xe máy có thể theo giờ và theo ngày trong tuần đối với khu vực tuyến đường lựa chọn.
Và chỉ hạn chế xe máy trong khung giờ hoạt động của hệ thống vận tải hành khách công cộng từ 6 giờ đến 22 giờ.